Thường xuyên sang Lào mua ma túy về bán lẻ cho các đối tượng nghiện trên địa bàn.
Đối tượng Lương Văn Mở sinh năm 1991, trú tại xã Nga My, huyện Tương Dương.
Đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Nghệ An bắt giữ cùng tăng vật.
Là 70 gram heroin và một quả lựu đạn.
Mặc dù còn ít tuổi nhưng Lương Văn Mở đã nhiều năm vào rừng dựng lán trại bán ma túy.
Và trong người luôn thủ sẵn một lựu đạn phòng thân.
Sẵn sàng chống trả khi phát hiện có lực lượng vây bắt.
Ngày 28 tháng 11, xác định đối tượng Mở sẽ đến khu vực biên giới để lấy ma túy.
Ban chuyên án quyết định triển khai lực lượng bắt quả tang.
Năm cán bộ chiến sĩ được chia làm 3 mũi tiếp cận khu vực đối tượng sẽ tiến hành giao dịch.
Ba giờ cùng ngày, Lương Văn Mở lấy hàng trở về đến dốc Cò Phạo.
Thuộc bản Cò Phạo, xã Yên Na, huyện Tương Dương.
Các cán bộ chiến sĩ đã ập vào khống chế, bắt giữ thành công.
Và không để đối tượng kịp thời rút lựu đạn chống trả.
Em mục tiêu đoàn này.
Em lên trên mèo là em mua của một thằng mèo, em không biết tên.
Nó có là em mua.
Mục đích của em mua là để phòng thân.
Đề phòng những kẻ cùng bọn đồng bọn đi mua ma túy, cướp.
Và đề phòng những lúc có các anh công an bắt ạ.
Riêng đối bản thân đối tượng này đã là nhiễm HIV giai đoạn cuối rồi.
Và cực kỳ manh động, tuổi thì ít.
Nhưng mà đã từng là lên.
Khu vực mà lán của người Mèo dựng lán trên đó bán ma túy lên rất nhiều.
Khi chúng tôi bắt là đối tượng này là một, hai là cố gắng là thò tay vào túi áo để giật quả lựu đạn ra.
Nhưng mà cái tổ công tác chúng tôi đã khống chế và tước quả lựu đạn ra là an toàn cho tổ công tác và bắt gọn đối tượng.
Tại thời điểm bắt giữ, lực lượng công an đã thu được 70 gram heroin và một quả lựu đạn.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Nghệ An đang tiếp tục hoàn tất hồ sơ để xử lý đối tượng trước pháp luật.